Khoảng 0 giờ sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã truy quét và xử lý một nhóm khoảng 20 thanh thiếu niên độ tuổi từ 14 đến 16 tụ tập đua xe trái phép trên tuyến đường Hoàng Sa, đoạn qua xã Tịnh Long, thành phố Quảng Ngãi.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kịp thời xử lý 4 đối tượng và tạm giữ 5 xe mô tô, lập biên bản xử lý hành chính đối với Nguyễn Công Bình về hành vi đua xe trái phép và một số lỗi vi phạm khác.
Phạt hành chính hơn 10 triệu đồng, tịch thu xe mô tô, trong đó có cả lỗi của chủ phương tiện giao xe cho người vi phạm.
Ngoài ra, cơ quan công an còn xử lý hành chính đối với ba đối tượng khác vì tụ tập gây mất trật tự an toàn giao thông và không chấp hành các biện pháp giãn cách xã hội trong thực hiện biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 của chính phủ.